Tại trụ sở chính phủ, Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 đã họp phiên thứ tư dưới sự điều hành của đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, đồng thời là Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ASEAN.
Trọng tâm của phiên họp lần này là rà soát tổng thể các nhiệm vụ công việc đã, đang triển khai và cần tiếp tục thúc đẩy ngay trong thời gian tới.
Đặc biệt là việc triển khai đề án tổng thể về việc Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Và các đề án chi tiết về nội dung, vật chất, hậu cần, lễ tân, tuyên truyền, văn hóa, an ninh, y tế.
Kết luận phiên họp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đánh giá cao các sáng kiến do các bộ, cơ quan liên quan đề xuất.
Yêu cầu tiếp tục đầu tư sâu hơn nữa để các sáng kiến này mang lại nhiều giá trị lâu dài cho ASEAN và Việt Nam.